Thành phố Hồ Chí Minh đang ở cao điểm mùa nắng nóng, cộng thêm việc giá điện tăng, giá xăng tăng, kéo theo nhiều mặt hàng tăng giá.
Đã đầy nhiều gia đình, nhất là người công nhân, lao động, người dân thu nhập thấp càng khó khăn và vất vả hơn.
Nhưng chính trong cái khó khăn, người dân cũng đã tìm nhiều cách xoay sở, tiết kiệm những thứ không cần thiết để ổn định cuộc sống và hướng đến điều tốt đẹp hơn.
Điện, xăng cùng tăng giá, ảnh hưởng rất lớn đến đời sống người lao động thành phố Hồ Chí Minh, lại cộng thêm thời tiết nắng nóng.
Oi bức, nhưng người dân vẫn phải bươn trải mưu sinh.
Với cước phí giữ nguyên, chiết khấu từ hãng xe Grab, Uber không giảm thì hàng ngày các lái xe buộc phải cắt giảm khoảng 20 đến 30% trong lợi nhuận của mình để bù vào chi phí phát sinh.
Tiền điện cũng lên nữa, bây giờ cái gì cũng lên hết thì đồng nghĩa với việc là cuộc sống khó khăn càng thêm khó khăn và đẩy những người lái xe nhiều áp lực. Cố gắng càng cố gắng hơn nữa thì cái người ta sẽ bị mệt.
Mỏi và đến một lúc nào đó có thể gục ngã ngay trước cái vô lăng.
Hiện tại thì giá xăng có tăng nhưng mà Grab vẫn chưa có đề cập đến vấn đề mà giảm cái mức chiết khấu.
Cho nên là anh em tụi tôi phải có phần tiết kiệm hơn về những cái chi tiêu trên cái suốt cái đoạn đường đi.
Trong căn phòng rộng khoảng 20 m2 này, ban ngày chỉ có hai bà cháu Nguyễn Thị Xuân Hương, quê tỉnh Bình Định chăm sóc nhau.
Trong khi bố mẹ đi làm công nhân ở công ty điện tử.
Thời tiết oi bức cộng thêm căn nhà chật chội, dù quạt chạy hết công suất cũng không xua tan được cái nóng, khiến cháu nhỏ thường xuyên bị ốm.
Cách đây vài ngày, gia đình bà Hương quyết định chắt góp để lắp thêm cái điều hòa, nhưng chỉ dám bật khoảng một tiếng rồi lại tắt đi.
Ở xóm trọ này, ông chủ xóm trọ đang tính toán kinh phí để lắp đặt pin năng lượng mặt trời để vừa giảm ánh nắng chiếu vào mái tôn, vừa có điện cho sinh hoạt.
Tuy nhiên, trong lúc chờ xoay sở được khoản tiền lớn đó thì xóm trọ công nhân đã chủ động tiết kiệm, giảm chi phí từ những cái nhỏ nhất.
Vừa rồi mình cũng có sửa chữa lại cái khu nhà trọ, thì trong đó là mình đã quyết định lắp tất cả trên lối đi là đèn led.
Trong nhà trọ của mọi người mình cũng lắp bằng đèn led.
Thì mình cũng muốn rằng là đỡ giảm đi vấn đề chi phí về vấn đề tiền điện.
Cuộc sống của công nhân lao động và rất nhiều người dân có thu nhập thấp ở thành phố lớn như thành phố Hồ Chí Minh.
Vốn đã khó khăn nay càng gặp khó khăn hơn khi giá điện, xăng cùng lúc tăng.
Bằng những hành động tiết kiệm thiết thực, những người công nhân lao động nghèo vẫn đang duy trì cuộc sống ổn định.
Cũng là cách làm hay để nhiều gia đình học theo.